Thời gian qua, sự phối hợp hợp tác giữa thành phố Cần Thơ và Liên bang Nga đang được quan tâm tăng cường.
Tại tổ hợp đa chức năng Hà Nội Moscow ở thủ đô Moscow, Liên bang Nga.
Đoàn công tác thành phố Cần Thơ phối hợp với Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch thành phố Cần Thơ tại Liên bang Nga năm 2019.
Tại hội nghị, sau khi được nghe đại diện thành phố Cần Thơ giới thiệu về tổng quan thành phố.
Nhiều doanh nghiệp Nga đã bày tỏ sự quan tâm tới việc đầu tư vào các lĩnh vực du lịch, nuôi trồng chế biến thủy hải sản.
Mong muốn học tập kinh nghiệm cũng như tìm kiếm nhân công tay nghề thuộc lĩnh vực này.
Các doanh nghiệp Nga đặt ra cho đoàn công tác nhiều câu hỏi, tìm hiểu thông tin về các lĩnh vực mà họ quan tâm.
Đề xuất các phương hướng hợp tác cụ thể, thiết thực.
Kết thúc hội nghị, các doanh nghiệp hai nước đã ký kết một số biên bản ghi nhớ như hợp tác trao đổi thông tin.
Xúc tiến thương mại, hợp tác xuất nhập khẩu cám gạo và tinh dầu từ cám gạo vào thị trường Nga.
Hợp tác trong lĩnh vực logistics, xây dựng hạ tầng.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác Cần Thơ đã gặp gỡ với đại diện các doanh nghiệp đến từ nước Cộng hòa tự trị Moldavia thuộc Liên bang Nga.